Và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay. Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa có công văn truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ liên quan đến tình hình thị trường xăng dầu và giao Bộ Công Thương quan tâm chỉ đạo ổn định tình hình thị trường xăng dầu, nhất là các cửa hàng bán xăng, không để bất ổn tình hình. Cũng ngay trong tối ngày 19 tháng 10, Bộ Công Thương có công văn hỏa tốc gửi Bộ Tài chính, đề nghị Bộ
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong nước, bảo đảm cung ứng đủ xăng dầu cho thị trường trong nước. Sáng ngày 20 tháng 10, báo cáo kết quả kinh tế xã hội năm 2022 và dự kiến kế hoạch năm 2023.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, kinh tế xã hội 9 tháng phục hồi tích cực, toàn diện trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó 14 trên tổng số 15 chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội năm nay đạt và vượt so với năm 2000.
Trong đó GDP cả năm ước đạt khoảng 8%, cao hơn mục tiêu Quốc hội giao 2 đến.
Theo nhận định của chính phủ, nợ công, nợ chính phủ, nợ nước ngoài của quốc.
Gia được kiểm soát an toàn.
Báo cáo dẫn chứng ước tính đến cuối năm nay, nợ công vào khoảng 43 đến 44% GDP, trần là 60.
Nợ chính phủ khoảng 40 đến 41% GDP, trần là 50% và nợ nước ngoài quốc gia khoảng 40 đến 41% GDP, trần là 50%.
Bên cạnh đó, các ngân hàng thương mại yếu kém, doanh nghiệp thua lỗ, dự án chậm tiến độ.
Kém hiệu quả kéo dài đã và đang được quyết định tháo gỡ, xử lý, thu hồi tài sản.
Trong các vụ án tham nhũng, kinh tế.
Đạt kết quả tích cực. Năm 2023, Thủ tướng cho rằng sức ép lạm phát, tỷ giá, lãi suất là khá hơn.
Do đó, chính phủ đặt mục tiêu tăng trưởng GDP năm tới ở mức 6,5%, chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng khoảng 4,5%.
Tăng 0,5 điểm phần trăm so với mục tiêu năm 2020.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Công Thương Sài Gòn Bank SGB mới đây đã công bố.
Báo cáo tài chính hợp nhất quý 3 năm 2022 đi lùi.

Cụ thể, các nguồn thu ngoài lãi biến động không đồng nhất khi lãi thuần từ hoạt động dịch vụ tăng gần gấp đôi với hơn 9 tỷ đồng.
Ngược lại, lãi thuần từ kinh doanh ngoại hối sụt giảm 57% về còn 6,3 tỷ đồng.
Hay lãi từ hoạt động khác cũng giảm phân nửa về mức 7 tỷ đồng.
Kỳ này Sài Gòn Bank tăng mạnh 40% chi phí hoạt động khi chiếm 156 tỷ đồng.
Đồng thời, chi phí dự phòng rủi ro tín dụng cũng tăng mạnh 84% khi chiếm gần.
Do đó, lợi nhuận sau thuế trong quý 3 năm 2022 giảm gần 8% so với cùng kỳ năm 2021.
Tại thời điểm ngày 30 tháng 9 năm 2022, tổng tài sản của Sài Gòn Bank tăng thêm gần 700 tỷ lên 25.308 tỷ đồng.
Về chất lượng nợ cho vay, tổng nợ xấu của Sài Gòn Bank tăng 20% lên mức 391 tỷ đồng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, tăng trưởng tín dụng 9 tháng đầu năm 2022 đạt gần 11% so với cuối năm 2021.
Mức cao nhất nhiều năm qua.
Trong đó, vốn chảy vào bất động sản ghi nhận mức tăng gần 15,7%.
Dù dòng vốn đổ vào bất động sản ghi nhận mức tăng so với cùng kỳ.
Nhưng Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ giám sát chặt chẽ tốc độ tăng trưởng dư nợ.
Và chất lượng tín dụng đối với các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro cao.
Để bảo đảm cung ứng vốn cho thị trường chứng khoán, bất động sản phát triển lành mạnh, bền vững.
Cụ thể, cơ cấu tín dụng đang tập trung vào các lĩnh vực ưu tiên như sản xuất, kinh doanh.
Còn lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro được kiểm soát chặt chẽ.
Đáng chú ý, đến cuối tháng 8, tín dụng lĩnh vực bất động sản tăng gần 15,7% so với cuối năm 2022.
Và tăng thêm khoảng 3,7% so với 3 tháng trước đó.
Trong khi vốn vào bất động sản tăng mạnh, vốn rót vào đầu tư.
Kinh doanh chứng khoán giảm mạnh hơn 35%, chiếm 0,32% tổng dư.
Nợ tín dụng hệ thống ngân hàng, tín dụng vào các dự án BOT, BT giao thông cũng giảm.
Đến cuối tháng 6 giảm 1,72% so với cuối năm 2021 và chiếm 0,88% tổng dư nợ tín dụng.
Hơn nửa quãng đường năm tài chính năm 2022 đã đi qua.
Những ngân hàng thương mại đầu tiên đã bắt đầu công bố kết quả kinh doanh 9 tháng.
Dù mới chỉ là những con số sơ bộ nhưng cũng cho thấy những tín hiệu khả quan.
Tuy nhiên, dự báo bức tranh lợi nhuận năm 2022 của khối ngân hàng sẽ rất khó có đột biến.
Khi room tăng trưởng tín dụng còn lại không nhiều.
Cập nhật mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước cho biết, đến ngày 28 tháng 9.
Tín dụng toàn nền kinh tế đạt gần 12 triệu tỷ đồng, tăng 10,96% so với đầu năm.
Nhưng trước đó, cũng theo Ngân hàng Nhà nước, tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Tăng trưởng tín dụng toàn ngành ngân hàng đã lên tới 9,2%.
Như vậy, tăng trưởng tín dụng đã.
Giảm tốc mạnh trong quý 3 khi nhiều ngân hàng đã cạn room tín dụng.
Trong khi Ngân hàng Nhà nước vẫn chưa phân giao thêm hạn mức tăng trưởng mới. Nếu chúng ta nhìn lại quý 3 thì quý 3 có khá nhiều biến động. Thứ nhất là lạm phát thế giới, thứ hai là tỷ giá. Nếu tiếp tục cái đà tăng trưởng tín dụng như các quý đầu năm.
tính dụng toàn nền kinh tế đạt gần mười hai triệu tỷ đồng tăng mười chín mươi sáu so với đầu năm
Thực tế, dù 18 ngân hàng đã được nhận thêm hạn mức tín dụng hồi cuối tháng 9.
Song tỷ lệ nới thêm không nhiều.
Cụ thể, hạn mức tín dụng được cấp của một số ngân hàng nằm trong danh sách.
Được Ngân hàng Nhà nước nới chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng lần này.
Gồm Sacombank 4.
Các chuyên gia kinh tế dự báo.
Mức lợi nhuận tuyệt đối của nhiều ngân hàng sẽ chậm lại trong những tháng cuối năm.
Nguyên nhân, hầu hết tăng trưởng lợi nhuận của các ngân hàng đều đến từ tín dụng.
Trong khi đó, room tín dụng của nhiều ngân hàng đang gần cạn, thậm chí đã cạn.
Trong cái bối cảnh ngắn hạn, với cái room tình hình khó khăn hiện nay của các ngân hàng.
Thì rất có khả năng nó sẽ vẫn còn ảnh hưởng đến cái lợi nhuận.
Và chính vì thế nó sẽ tác động nhiều.
Mọi mặt từ cái chi phí đầu vào, tức là cái lãi huy động của các ngân hàng tăng lên.
Hay nói cách khác là cái NIM nó sẽ bị thu hẹp lại.
Và cái thứ hai nữa là tác động từ cái room của các ngân hàng.
Khi mà nhiều ngân hàng đã đạt mức trần room.
Thì như vậy thì đó là những yếu tố mà nó sẽ ảnh hưởng đến cái tăng trưởng lợi nhuận của quý tư của các ngân hàng hiện nay.
Quý 4 là cái quý nó cũng xem như là quý 3.
Cũng không có nhiều thay đổi về mặt cơ cấu doanh thu.
Và một số cái ngân hàng mà gọi là đặc biệt thì cũng có những cái khoản gọi là ngoài lãi.
Thì cái đó thì nó rất là đặc biệt.
Nó không đại diện cho ngành.
Do đó thì Trung nghĩ là về kết quả kinh doanh quý 4 năm 2022 này.
Nó cũng sẽ tương tự như quý 3.
Nghĩa là cái mảng về tăng trưởng tín dụng nó cũng không phải là quá cao.
Doanh thu đến từ tín dụng thì nó vẫn như vậy.
Nhưng mà cái dịch vụ thì nó còn tùy thuộc vào ngân hàng.
Và cái nhóm ngân hàng, những cái ngân hàng mà có những cái khoản cho vay.
Những cái khoản deal nào đó thì nó rất đặc biệt rồi.
Nó không đại diện cho ngành.
Trong khi, các nhà băng lại đang phải đối mặt nguy cơ niêm giảm.
Khi mặt bằng lãi suất huy động tăng liên tục suốt từ tháng 4 năm 2022 đến nay.
Đặc biệt tăng rất mạnh trong vài tháng gần đây.
Điều này khiến chi phí vốn càng bị đội lên.
Theo đó, lợi thế tăng trưởng cuối năm sẽ thuộc về những ngân hàng.
Được cấp thêm room tín dụng trong đợt vừa qua.
Cùng với những ngân hàng đẩy mạnh được các nguồn thu ngoài lãi.
Nếu mà chúng ta xét về cái core từ hoạt động cho vay của các ngân hàng.
Thì chắc chắn năm nay rất khó có thể mà tạo ra một cái sự đột biến trong quý tư.
Tuy nhiên cái đột biến này nó có thể đến từ một cái yếu tố khác nữa.
Mà các nhà đầu tư đang quên đi đó là cái tình hình nợ xấu.
Có thể là các ngân hàng sẽ giảm cái trích lập dự phòng của mình xuống.
Và như vậy cái chi phí khi chi phí dự phòng sẽ giảm mạnh.
Khi mà nhiều ngân hàng đã có kiểm soát được cái tình hình nợ xấu tốt trong cái thời gian vừa rồi.
Thì như vậy thì đây cũng là một cái yếu tố giúp cho cái lợi nhuận của các ngân hàng sẽ tăng trong.
Vẫn giữ được cái mức tăng trong quý tư.
Nhưng cái nguồn từ cho vay, lợi nhuận thu từ cho vay thì lại trở nên kém đi.
Khi mà tác động từ cái tình hình lãi suất tăng lên.
Theo thống kê của Vingroup, có 26 trên 27 ngân hàng niêm yết đặt mục tiêu tăng trưởng lợi nhuận sau thuế 33% trong năm 2022.
Nhưng khả năng hoàn thành kế hoạch cả năm tương đối thấp nếu không có thêm hạn mức tín dụng.
Thực tế cho thấy, tín dụng tăng mạnh trong nửa đầu năm.
Nhưng tỷ lệ hoàn thành kế hoạch lợi nhuận cả năm 2022 của ngành mới ở mức bình quân 51,5%.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, giá xăng biến động liên tục khiến chi phí vận chuyển.
Giá nguyên vật liệu đầu vào biên động theo đã ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất của các doanh nghiệp.
Để đối phó với khó khăn trên, nhiều doanh nghiệp đã chủ động.
Linh hoạt đưa ra nhiều phương án để giữ vững nhịp sản xuất, đảm bảo những đơn hàng cuối năm.
Cao điểm sản xuất của các doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức bắt đầu.
Nhiều doanh nghiệp cho biết số lượng đơn hàng thời điểm hiện tại cũng đã tăng hơn 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy vậy, nhiều doanh nghiệp vẫn đang lo lắng trước việc giá xăng dầu liên tục biến động trong thời gian qua.
Sẽ khó có thể đảm bảo đơn hàng đúng hạn cho đối tác.
Cái giá xăng tuy nó tăng nhưng nó không bằng cái giá thức ăn tăng.
Giá thức ăn tăng rất là nhanh, nhưng mà từ lâu rồi cũng có kiến nghị là cái thức ăn nên là cho đứng giá lại những cái đầu nhập nguyên liệu.
Để có thể thích ứng với chi phí xăng dầu.
Ngoài việc điều chỉnh giá bán một số sản phẩm cho phù hợp.
Nhiều doanh nghiệp đã triển khai thực hiện đồng thời một số giải pháp như tận dụng.
Tiết kiệm nguyên vật liệu ở mức tối đa nhằm có thể giảm bớt một phần chi phí.
Tăng cường quản lý, giám sát quá trình sản xuất kinh doanh chặt chẽ hơn, hạn chế thất thoát.
Ngoài ra, nhiều doanh nghiệp còn thương lượng với đơn vị vận chuyển để cùng chia sẻ phí cước vận chuyển.
Không để tăng quá cao, tìm kiếm thêm các nhà cung cấp nguyên vật liệu khác để có chất liệu tốt.
Giá thành biến động ít nhất, đầu tư cải tiến dây chuyền để cải thiện môi trường làm việc.
Và tăng năng suất để hạn chế chi phí đội giá thành sản phẩm. Khi mà giá xăng dầu tăng thì cái nguồn nguyên liệu nhập khẩu nó cũng tăng giá, bao bì cũng tăng giá, dẫn đến là công ty chúng tôi chỉ có một cách là phải cải tiến thiết bị, nâng cao năng suất và đẩy cái sản lượng lên để cho hạ giá thành và cũng như là chịu một phần áp lực tăng giá của người tiêu dùng. Và cụ thể thì trong thời gian vừa qua thì chúng tôi vẫn giữ nguyên giá cho người tiêu dùng và nhà phân phối.
Để mà có thể vật lộn và có thể chống đỡ được cái cơn bão kép giữa cái việc tăng giảm giá xăng dầu trên thế giới.
Cũng như việc tăng giảm tỷ giá trên thế giới thì các doanh nghiệp buộc lòng phải co giãn cái biên độ lợi nhuận.
Tôi được biết rất nhiều các nhóm doanh nghiệp có liên quan chặt chẽ trong cái lĩnh vực đầu vào là giá xăng dầu.
Hoặc là liên quan tới tỷ giá trong thời gian vừa qua, đôi khi họ phải hy sinh cái biên lợi nhuận.
Để mà có thể giữ chân được khách hàng, giữ chân được thị trường.
Đây là một cái điều đánh đổi.
Không đáng có nếu như chúng ta có những chính sách hỗ trợ cộng hưởng cùng doanh nghiệp.
Để hỗ trợ họ xây dựng một chiến lược phát triển dài hơi hơn.
Một thực tế cho thấy, trong khi các doanh nghiệp đang phải gồng mình, tiết giảm tối đa những chi phí.
Không cần thiết để đảm bảo hoạt động sản xuất được thông suốt, đảm bảo các đơn hàng cuối năm.
Đưa ra thị trường đúng kế hoạch, thì bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cũng cần rà soát lại.
Các yếu tố hình thành giá cả, tránh trường hợp các khâu trung gian sẽ được hưởng lợi quá nhiều.
Trong khi nhà sản xuất chưa chắc đã lãi cao và đẩy người tiêu dùng vào tình cảnh.
Phải mua hàng hóa đắt đỏ trong thời điểm cuối năm.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.